Tấn xà phòng đã được tái chế và dự kiến sẽ có hơn 2.000 sản phẩm vải được tái chế, sau đó gửi tới đồng bào vùng cao. Đó là những sáng kiến bảo vệ môi trường đầy ý nghĩa đã được triển khai tại thủ đô Hà Nội.
Dự kiến hơn 2.000 sản phẩm được tái chế từ chất liệu này sẽ được gửi tới các đồng bào vùng cao.
Bên cạnh đó, các loại xà phòng đã qua sử dụng cũng được tái chế thành các bánh xà phòng mới đạt tiêu chuẩn y tế và được cung cấp miễn phí cho trẻ em và người dân nghèo có hoàn cảnh khó khăn thông qua chương trình Xà phòng Hy vọng.
Được khởi động tại Hà Nội từ ngày 14 tháng 8 năm 2015, chương trình Xà phòng hy vọng do Diversey và CCIHP thực hiện đã được mở rộng trên cả nước, tái chế hơn 100 tấn xà phòng đã qua sử dụng.
Năm 2019, không chỉ có xà phòng hy vọng, các chương trình sáng kiến bảo vệ môi trường như vải cho cuộc sống với thông điệp trao yêu thương gửi hy vọng cũng đã được tăng cường triển khai.